Ngày 16 tháng 11 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Dự hội nghị Liên Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế APEC, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Lần thứ 31 theo hình thức trực tuyến, dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Ngoại thương và Công nghiệp Malaysia.
Tại hội nghị, các bộ trưởng nhấn mạnh hướng tới tương lai, APEC cần tiếp tục thúc đẩy các trụ cột hợp tác.
Về thương mại và đầu tư, tăng trưởng bền vững, bao trùm, cân bằng và an toàn, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Và phát triển kinh tế số, hành động kịp thời để bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao tính tự cường.
Thúc đẩy phục hồi kinh tế bao trùm, giảm thiểu tác động của đại dịch đối với các nền kinh tế đang phát triển.
APEC cần chú trọng an ninh lương thực, quản lý bền vững các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Tạo dựng môi trường thuận lợi, thúc đẩy sáng tạo, nâng cao quyền năng kinh tế của phụ nữ.
Và hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa và siêu nhỏ.
Hội nghị Bộ trưởng APEC lần thứ 31 đã thông qua tuyên bố chung của các bộ trưởng ngoại giao và kinh tế.
Khẳng định quyết tâm của 21 thành viên APEC tiếp tục chung tay xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương.
Tự cường, thịnh vượng và duy trì vai trò của APEC là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực trong những thập kỷ tới.